Bến cá phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên ra quyết định đóng cửa từ đầu tháng 4 năm 2000.
Do xuống cấp nghiêm trọng, không bảo đảm an toàn, không còn trong quy hoạch tổng thể phát triển thủy sản của tỉnh đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.